Vào lúc 17 h ngày 23 tháng 12 năm 2017, tại Đông Đông Nam, đảo Hòn Dấu, Hải Phòng.
Cụm trinh sát số 1, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phát hiện một tàu vận tải có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra, tàu vận tải mang tên Hoàng Phương Vigo, quốc tịch Việt Nam.
Đang hành trình từ Indonesia về Việt Nam, trên tàu vận chuyển 3,5 kg pháo nổ.
Năm khẩu súng hơi nhãn hiệu Sharp và hai khẩu súng hơi nhãn hiệu Sharp Tiger không có giấy tờ hợp pháp.
Trên tàu có 15 thuyền viên, ông Nguyễn Thanh Vương trú tại Phú Long.
Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận làm thuyền trưởng. Hiện nay, cụm trinh sát số 1 hoàn chỉnh hồ sơ.
Ban đầu, tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.